Số lượng vaccine hiện tại đủ bao phủ cho dân số, đồng thời triển khai tiêm mũi 3 vào cuối năm 2021, đầu năm 2022, theo Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long.
Chiều ngày 8 tháng 11, giải trình trước Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Thời gian qua, Việt Nam đã triển khai chiến lược vaccine hiệu quả trên các lĩnh vực như mua, nhập khẩu, tổ chức chiến dịch tiêm chủng.
Đến nay, Việt Nam có thỏa thuận đơn hàng hợp đồng lên tới 200 triệu liều, đã tiếp nhận 125 triệu liều.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, chúng ta đang đẩy nhanh tốc độ đưa vaccine về trong cuối năm nay để phục vụ người dân miễn phí.
Hiện tại, cả nước đã tiêm được hơn 90 triệu liều với gần 84% dân số từ 18 tuổi được tiêm ít nhất một liều.
Hơn 40% số người từ 18 tuổi trở lên tiêm đủ hai liều.
Việt Nam là một trong 20 quốc gia trên thế giới có số liều vaccine được tiêm nhiều nhất.
Đứng thứ hai ở Đông Nam Á, đứng thứ bảy ở châu Á, là một trong nhóm ba nước có tốc độ tiêm nhanh nhất thế giới.
Ngoài ra, Việt Nam có hai vaccine trong nước đang thử nghiệm giai đoạn 3, một vaccine đang thử nghiệm giai đoạn 2.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, làn sóng dịch hiện nay với biến chủng Delta đã làm đảo lộn kết quả phòng chống dịch bệnh của các nước trên thế giới.
Việt Nam đã trải qua ba đợt bùng phát dịch bệnh và đang trong đợt thứ tư.
Có thực tế là đợt dịch sau bao giờ cũng phức tạp hơn đợt dịch trước.
Đến nay, các tâm dịch như.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An đã kiểm soát được số ca nhiễm, ca tử vong.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng nêu, báo cáo của chính phủ đã thẳng thắn đề cập những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân trong phòng chống dịch như.
Công tác dự báo có lúc chưa sát thực tiễn, việc chỉ đạo có nơi còn lúng túng, bị động, các địa phương thực hiện thiếu nhất quán, nhất là việc đi lại của người dân.
Hệ thống y tế bộc lộ nhiều hạn chế, nhất là y tế dự phòng và cơ sở.
Việt Nam cũng như các nước đã vừa làm vừa rút kinh nghiệm, liên tục điều chỉnh chính sách, chiến lược phù hợp.
Ngành y tế xin được chia sẻ những mất mát, tổn thất nặng nề về con người tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương khác trong thời gian qua, Bộ trưởng nói.
Thời gian tới, Chính phủ, Bộ Y tế sẽ tập trung củng cố mạng lưới, cơ cấu lại hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đổi mới cơ chế tài chính và mở rộng việc cung ứng dịch vụ y tế cơ sở.
Hiện nay, các địa phương đang triển khai chủ trương thích ứng an toàn, cơ bản đồng bộ, các tỉnh, thành không còn tình trạng phong tỏa diện rộng gây ảnh hưởng đến đời sống nhân dân.
Bộ Y tế hiện cũng đang hoàn thiện chiến lược tổng thể phòng chống dịch covid mười chín trong thời gian tới.
Trước đó, đại biểu Nguyễn Đại Thắng, Phó Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Hưng Yên đề xuất ngoài việc thực hiện tốt ngoại giao vaccine, Việt Nam cần tranh thủ các nguồn lực khác để có đủ 150 triệu liều vaccine tiêm cho người dân.
Về lâu dài, Việt Nam cần sớm tự chủ vaccine, tiếp tục quan tâm, đầu tư, đẩy nhanh chuyển giao công nghệ sản xuất, hạn chế nhập khẩu và phụ thuộc công ty nước ngoài.
Ông Thắng chia sẻ, rất mong thời gian tới, người dân cả nước tiếp tục ủng hộ, tự giác chấp hành các quy định phòng dịch, tích cực hưởng ứng kế hoạch tiêm vaccine với phương châm vaccine tốt nhất là vaccine tiêm sớm nhất.
Huyện Nhà Bè phát hiện 19 điểm dịch cộng đồng chuyển từ màu vàng sang cam.
Từng duy trì vùng vàng nhưng đến khuya mùng 7 tháng 11.
Huyện Nhà Bè chuyển sang vùng cam, một xã thuộc vùng đỏ.
Hiện Nhà Bè có 770 ca F0 đang được cách ly và điều trị tại nhà, trong đó có 395 điểm dịch hộ gia đình, 19 điểm dịch cộng đồng.
Tối mùng 7 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC cho biết, trong ngày đoàn công tác của Sở Y tế và đơn vị đã có buổi kiểm tra, đánh giá công tác phòng chống dịch tại huyện Nhà Bè trong tình hình mới.
Qua giám sát hoạt động phòng chống dịch tại huyện Nhà Bè từ ngày 1 tháng 10 đến 4 tháng 11, HCDC ghi nhận tổng số ca bệnh COVID-19 cộng dồn tại địa phương là 2.551 ca, trong đó có 1.750 ca khẳng định bằng xét nghiệm RT-PCR và 801 ca xác định bằng xét nghiệm nhanh.
Theo đánh giá từ huyện Nhà Bè, nhìn chung các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân dương tính làm việc tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước, Long Hậu và cư ngụ tại các khu trọ trên địa bàn.
Trong đó xã Hiệp Phước là địa bàn có số ca mắc mới cao nhất trong 4 tuần gần nhất so với toàn huyện.
Hiện huyện Nhà Bè có 770 ca F0 đang cách ly và điều trị tại nhà, trong đó có 395 ổ dịch hộ gia đình, 19 ổ dịch cộng đồng.
Việc cấp phát các túi thuốc A, B, C cũng được thực hiện kịp thời và theo đúng quy định. Riêng túi thuốc C, huyện đã cấp phát 100% số lượng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên gần một tuần nay phát hiện 27 ca nhiễm, trong đó 22 ca là bệnh nhân đang điều trị nội trú.
Ca là người nhà người bệnh, một nhân viên y tế.
Các ca nhiễm xuất hiện tại ba khoa gồm khoa thần kinh nội tiết, khoa hồi sức tích cực và chống độc, khoa cơ xương khớp, thận tiết niệu và lọc máu.
Toàn bộ bệnh viện đã phong tỏa từ chiều 4 tháng.
Ca khởi điểm được phát hiện tại bệnh viện là một người phụ nữ trú tại thành phố Hưng Yên, điều trị tại khoa nội tiết.
Sáng 2 tháng 11, bà làm thủ tục chuyển viện lên bệnh viện Bạch Mai thì có kết quả dương tính nCoV.
Bệnh viện đã tạm ngừng tiếp nhận người khám chữa bệnh nội trú, ngoại trú, người bệnh chuyển tuyến thông thường để tập trung tầm soát dịch trong bệnh viện.
Bệnh viện chỉ tiếp nhận bệnh nhân nặng cấp cứu.
Làm việc với Thứ trưởng Y tế Đỗ Xuân Tuyên ngày 7 tháng 11, đại diện Sở Y tế Hưng Yên cho biết.
Trong đợt dịch thứ tư đến nay, toàn tỉnh ghi nhận thêm 389 ca nhiễm.
Trong đó 307 trường hợp đã khỏi bệnh ra viện và về nhà cách ly, 81 bệnh nhân đang điều trị, 1 ca tử vong.
Những ngày gần đây, tình hình dịch trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp, xuất hiện các ổ dịch ở thành phố Hưng Yên, huyện Văn Lâm, huyện Kim Động trong bệnh viện.
Nguồn lây chủ yếu do người dân từ vùng có dịch và lái xe đường dài về tỉnh.
Tỉnh đang cách ly 9.505 người tại ba cơ sở cách ly tập trung.
Hưng Yên có 5 cơ sở xét nghiệm với công suất 1.100 mẫu đơn một ngày, 10 cơ sở y tế để điều trị bệnh nhân theo mô hình 3 tầng.
Thứ trưởng Nguyễn Xuân Tuyên đánh giá Hưng Yên là một trong những tỉnh làm tốt trong công tác phòng chống dịch.
Song hiện tình hình dịch chung vẫn còn phức tạp, tác động lớn đến phát triển kinh tế.
Ông yêu cầu tỉnh cần có phương án ứng phó dịch phù hợp và khôi phục sản xuất kinh doanh, ổn định đời sống theo lộ trình.
Thứ trưởng Nguyễn Xuân Tuyên nhấn mạnh, tỉnh cần tiếp tục tập trung đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng và nâng cao tỷ lệ bao phủ vaccine.
Song song với việc khôi phục hoạt động của doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Hiện hơn 74% người dân Hưng Yên được tiêm mũi 1 và 28% người dân được tiêm hai mũi.
Tỉnh tính đến phương án điều trị F nhẹ tại nhà, tập trung nguồn lực hạn chế các trường hợp nặng lên và tử vong.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đề nghị tỉnh nâng cao hiệu quả của tổ Covid cộng đồng.
Đẩy mạnh truyền thông để thay đổi hành vi nhận thức của người dân trong phòng chống dịch.
Đặc biệt là tiêm vaccine nhưng vẫn phải tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.